Vâng thưa quý vị, hình thái thời tiết đáng chú ý nhất trong ngày hôm nay đó chính là mưa rào và dông tại cả ba miền.
Và trong đó khu vực phía Tây Bắc Bộ sẽ có mưa vừa mưa to, có nơi mưa rất to, với tổng lượng mưa có thể lên tới hơn 150 mm.
Nguy cơ cao sẽ xảy ra sạt lở đất, lũ quét ở vùng núi và ngập cục bộ ở vùng trũng thấp và ven sông.
Quý vị cần hết sức lưu ý và đề phòng. Và do có mưa nên nhiệt độ khu vực này cũng mát mẻ, dao động từ 25 cho đến 30 độ C.
Còn ở khu vực Trung Bộ cũng được dự báo sẽ có hình thái mưa tương tự, mưa sẽ tập trung vào đêm và sáng sớm, ngày sẽ có nắng dịu.
Trong khi đó, khu vực Tây Nguyên do ảnh hưởng của gió mùa Tây Nam có cường độ trung bình nên khu vực này cũng sẽ có mưa rào và dông.
Nhưng lượng mưa thì thấp hơn khu vực Bắc Bộ từ 30 cho đến 60 mm.
Vâng, mưa chủ yếu tập trung vào chiều tối. Quý vị hãy lưu ý mang theo mưa hoặc là mang theo áo ô hoặc là áo mưa.
Để chúng ta có thể đề phòng trong trường hợp cần thiết khi phải ra đường.